Sau đợt một xả nước, phục vụ gieo cấy vụ đông xuân chưa đem lại hiệu quả cao.
Đợt hai được kỳ vọng và đặt mục tiêu là 70% diện tích gieo cấy phải lấy được nước.
Để đánh giá về tình hình lấy nước của các địa phương, ngày hôm nay Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đã đi kiểm tra tình hình lấy nước, chuẩn bị vụ gieo cấy đông xuân 2017-2018 tại tỉnh Hưng Yên và tỉnh Hải Dương.
Vụ đông xuân là vụ quan trọng của khu vực đồng bằng sông Hồng, chiếm 60% sản lượng lương thực của khu vực.
Vấn đề quan trọng của vụ này là phải bảo đảm đủ nước cho gieo cấy cho trên 620.000 ha khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Bên cạnh đó, việc gieo mạ của vụ này thường bị tác động lớn bởi yếu tố mùa đông lạnh và bất thường.
Tuy nhiên, tính đến nay, hầu hết các địa phương đã chuẩn bị đầy đủ các phương án để gieo cấy tốt nhất.
Đợt 2 này thì chúng tôi đã lấy.
Được khoảng độ xấp xỉ 70% cái diện tích đấy.
Đây như Thanh Miện đây là cơ bản nó 97% rồi.
Đến khoảng độ 14 trước Tết thì cơ bản chúng tôi sẽ làm xong cái lấy nước được xong.
Bây giờ đấy thì chúng tôi chỉ còn phụ thuộc vào cái thời tiết.
Nếu mà mạ thì đấy, các đồng chí xem tương đối tốt rồi.
Qua các điểm kiểm tra, Bộ trưởng đánh giá cao công tác chuẩn bị của các địa phương.
Và sự sáng tạo của người nông dân trong chuẩn bị gieo mạ cấy.
Ngoài nhiệm vụ bảo đảm lấy nước đủ, Bộ trưởng cũng yêu cầu các địa phương.
Phải hướng dẫn nông dân làm đất kỹ và cần linh hoạt trong gieo cấy.
Có thể đánh giá đến giờ phút này thì công tác chuẩn bị đổ ải nước.
Thế rồi làm đất, thế rồi là chuẩn bị mạ.
Chúng ta chuẩn bị rất là tích cực để cho tổ chức cấy xuân.
Sau cái tiết mùng 4 tháng 2, tiết lập xuân là chúng ta có thể tập trung cao độ.
Để cấy xuân trong khung thời vụ tốt nhất.
Mặc dù năm nay có một cái điểm tức là Tết âm lịch.
Tết Mậu Tuất của chúng ta rơi vào khoảng mấy ngày.
Then vào đúng cái khung lịch thời vụ tốt nhất của chúng ta.
Chúng tôi cũng đã có cái biện pháp chỉ đạo.
Đề nghị các đồng chí lãnh đạo địa phương động viên bà con nhân dân chúng ta.
Là tranh thủ thời tiết sau lập xuân mà thời tiết trên 15 độ bình quân ngày đêm.
Thì tập trung những ngày đó để tổ chức cây xuân.
Cũng tại buổi kiểm tra, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đã đi thăm.
Trạm bơm cột nước thấp Cống Neo thuộc hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Và Bộ trưởng đánh giá cao về những tiện ích mà trạm bơm cột nước thấp phục vụ nông nghiệp.